Nhân kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10 năm 1954, sáng nay tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã diễn ra triển lãm ảnh với chủ đề Hà Nội ngày trở về.
Chương trình do Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội, Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò tổ chức.
Trưng bày chuyên đề chia thành hai nội dung chính: Ra đi, hẹn một ngày về và Hà Nội ngày trở về.
Giới thiệu những chặng đường kháng chiến gian nan của quân dân Việt Nam để viết nên khúc khải hoàn giải phóng thủ đô.
Và quay trở về khoảnh khắc Hà Nội tưng bừng hân hoan hào sảng của mùa thu lịch sử 64 năm về trước.
Khi đoàn quân lớp lớp tiến về thủ đô.
Từ thời khắc trọng đại ấy, Hà Nội và cả nước đi lên với những bước chuyển mình quan trọng.
Điều đó khẳng định ý nghĩa lịch sử của ngày giải phóng thủ đô trong quá trình xây dựng, phát triển thủ đô và đất nước.
Góp phần khơi dậy niềm tự hào dân tộc, giúp thế hệ trẻ có thêm động lực, ý chí phấn đấu vươn lên.
Cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển lãm trưng bày diễn ra từ ngày hôm nay đến hết ngày 30 tháng 1 năm 2019 tại nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội.